Ngày hôm nay thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC thành phố Hà Nội đã có thông báo tìm người trên địa bàn thành phố Hà Nội đã đi trên chuyến bay VN 1274 của hãng hàng không Vietnam Airlines.
Từ sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh đến sân bay Thọ Xuân của tỉnh Thanh Hóa, hạ cánh khoảng 13 h ngày 15 tháng 6 năm 2000.
Trước đó thì CDC thành phố Hà Nội đã nhận thông tin từ CDC tỉnh Thanh Hóa thừa nhận thêm một trường hợp dương tính với SARS-CoV-2, nữ sinh năm 1992 tại thôn Lùm Nưa, xã Vạn Xuân, huyện Thường Xuân.
Người này vừa hết thời hạn cách ly tập trung tại tỉnh Tiền Giang sau khi trở về từ Malaysia.
Ngày 15 tháng 6, người này từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa trên chuyến bay VN 1274 số ghế 44D của Vietnam Airlines, hạ cánh tại sân bay Thọ Xuân lúc 13 giờ cùng ngày.
đến tối ngày mười bảy tháng sáu
7 tháng 6, người này sốt cao kèm theo ho, mệt mỏi.
Ngày 18 tháng 6 thì người này liên hệ với trạm y tế xã Vạn Xuân và được đưa đi cách ly theo dõi tại bệnh viện đa khoa huyện Thường Xuân.
Được lấy mẫu xét nghiệm và đến tối ngày 18 tháng 6 cho kết quả dương tính với SARS CoV 2.
Theo CDC Hà Nội, những người đi chuyến bay trên tự cách ly tại nhà và liên hệ ngay với trạm y tế, trung tâm y tế trên địa bàn.
Hoặc gọi điện thoại đến số 0969082115 và.